năm hai nghìn năm công ty minh linh được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất
ngày mười bảy tháng bảy năm hai nghìn bảy công ty này chuyển hượng cho công ty hương phú hai trăm linh tám lô đất
cầm cố ngân hàng chuyển hượng cho nhiều cá nhân

năm hai nghìn hai mươi ubnd huyện long hồ ban hành nhiều quyết định cưỡng chế thu hổi đất đối với các hộ dân nêu trên
người dân cho rằng quyết định cưỡng chế là trái quy định
Đất đối với các hộ dân nêu trên. Người dân cho rằng quyết định cưỡng chế là trái quy định. Đất của tôi đền bù khoảng 35.000 một mét vuông.
Nhưng mà khi công ty Minh Linh phân lô bán nền là khoảng 10 triệu mét vuông.
Là gấp 200-300 lần giá trị đất của tôi.
Thì cái đó nó là mất đi quyền lợi của tôi.
Tôi đề nghị là các cấp chính quyền phải xem xét lại cái điều kiện đó.
Tôi dẹp trại heo sẵn sàng để mà giao đất.
Nhưng mà với điều kiện là đất của tôi nó phải nằm trong cái quy định của pháp luật.
Cái này là công ty Minh Linh là lấy phần đất tôi bán rõ ràng.
Mà lại làm không đúng pháp luật.
Lẽ ra thì bây giờ phải cho tôi biết được rằng tôi đã bị quy hoạch bao nhiêu.
Và cái vậy là trong cái quyết định đó nói cái vấn đề gì?
Không đưa cái quyết định thu hồi đất cho tôi.
mới đây ngày hai mươi ba tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai
Công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai vợ chồng Phạm Thị Linh Phượng và Cao Minh Tân.
trong đó tân là đại diện pháp luật của công ty minh linh
Đại diện pháp luật của công ty Minh Linh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng này cũng đứng tên hàng chục công ty khác tại nhiều địa phương.
Và được giao đất cho thuê để thực hiện nhiều dự án lớn.
Sau đó chuyển nhượng hoặc bị phát mãi.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.